Thưa quý vị, liên quan đến tình hình Nga-Ukraine, trưởng phái đoàn Nga Vladimir Zelensky cho biết là phía Ukraine đã đồng ý đàm phán với Nga tại Belarus về những căng thẳng hiện nay.
Hiện nay, phái đoàn của Moscow đã đến vùng Gomel ở biên giới Ukraine, Belarus và sẵn sàng đợi phái đoàn Kiev đến nơi.
Được biết, phía Ukraine đã đồng ý đàm phán sau khi Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko có cuộc điện đàm với người đồng cấp Ukraine Volodymyr Zelensky. Украинцев, с элиты. Суть: станьте между нами. Это цитата.
Sau đó, ông Lukashenko đã liên lạc với Tổng thống Nga Vladimir Putin đề nghị phái đoàn Nga tiếp tục chờ đợi.
Về phía Ukraine, Tổng thống Zelensky ngày hôm qua tuyên bố nước này đã gửi đơn kiện Nga lên Tòa án Công lý Quốc tế.
Trong một diễn biến khác, Tổng thống Nga Vladimir Putin vào ngày hôm qua 27 tháng 2 đã ra lệnh cho các lực lượng răn đe của nước này đặt trong trạng thái báo động ở mức cao nhất.
Quyết định được đưa ra trong bối cảnh một loạt nước châu Âu thông báo đóng cửa không phận với Nga.
Liên minh châu Âu EU cũng dự kiến thông qua gói biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Moscow, đồng thời thảo luận về việc hỗ trợ vũ khí và nhiên liệu cho Ukraine.